Tuy không đủ các thủ tục giấy phép xây dựng như quy định, nhưng một công trình cao tầng đã được trường Đại học Vinh tiến hành cho xây dựng ngay trong khuôn viên của nhà trường đã từ nhiều tháng nay.
Và chỉ đến khi dư luận lên tiếng thì cơ quan chức năng mới vào cuộc kiểm tra, lập biên bản vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Một dãy nhà đã xây dựng xong tầng thứ tư và một phần của tầng thứ năm, còn dãy nhà 3 tầng bên cạnh cũng vừa được xây thêm 2 tầng.
Điều bất thường của cả hai công trình này đều chưa có giấy phép xây dựng.
Thế nhưng trường Đại học Vinh, đơn vị chủ đầu tư, chỉ đạo nhà thầu thi công chui một cách ngang nhiên.
Quá trình mà xây dựng thì cũng do là trong cái quá trình hoàn thiện kỹ thuật thì có thể cái bộ phận phụ trách kỹ thuật của nhà trường thì cũng là chưa rà soát hết được các cái thủ tục, các cái quy trình xây dựng.
Cho nên là dẫn tới có sai sót đấy là một cái việc mà nhà trường đã làm chưa đúng.
Theo quyết định phê duyệt quy hoạch tỷ lệ 1 trên 500.
Thì công trình nhà văn phòng trường Đại học Vinh có 4.
Tầng, trung tâm đảm bảo chất lượng có 3 tầng.
Thế nhưng không chỉ thi công chui tòa nhà văn phòng.
Mà trường Đại học Vinh còn cơi nới thêm 2 tầng của trung tâm đảm bảo chất lượng với tổng diện tích vi phạm lên đến hơn 2.000 m hai.
Thứ nhất đó là về cái việc định vị công trình xây dựng so với quy hoạch được duyệt trước đây của trường Đại học Vinh.
Thì nó có chưa đúng theo cái bản vẽ quy hoạch được phê duyệt.
Về định vị công trình đang còn chưa đúng.
Thì đó là vấn đề sai phạm thứ nhất.
Sai phạm thứ hai là công trình này.
Tuy đã thực hiện các bước đầu tư xây dựng cơ bản được phê duyệt thẩm định và mời thầu rồi.
Tuy nhiên thì việc cấp phép xây dựng theo quy định thì là chủ đầu tư cũng như là các đơn vị có liên quan thì chưa thực hiện cái việc cấp phép xây dựng công trình này.
Đến ngày mười tháng 5 năm 2018, khi công trình gần hoàn chỉnh, xây dựng phần thô.
Thì đội quản lý trật tự đô thị thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An mới tiến hành lập biên bản yêu cầu chủ đầu tư ngừng thi công trong vòng 60 ngày.
Thành phố đã yêu cầu chủ đầu tư là trường Đại học Vinh là nghiêm túc thực hiện việc đình chỉ thi công trình và hoàn thiện các cái thủ tục.
Tuy nhiên, cho đến nay, dù sai phạm nghiêm trọng đó là xây dựng không giấy phép, sai quy hoạch.
Thế nhưng Ủy ban Nhân dân tp Vinh, tỉnh Nghệ An vẫn không yêu cầu chủ đầu tư phá rỡ phần xây dựng cơi nới.
Nghiêm trọng hơn là sau khi bị đình chỉ thì công trình này vẫn thách thức dư luận, thi công như bình thường.